cá nhân tổ chức doanh nghiệp liên hệ phối hợp với cơ quan chức năng để điều tra làm rõ
Thể bị cài cắm các phần mềm chiếm quyền điều khiển máy tính, đồng thời thiết lập vòng kiểm soát an toàn đối với các dữ liệu quan trọng. Theo tôi thì người dân cần nâng cao cảnh giác, không đăng tải, chia sẻ các cái thông tin cá nhân của mình trên môi trường mạng internet. Ngoài ra thì khi nhận được các cái email đe dọa tống tiền của các đối tượng thì cần cảnh giác, kiểm tra kỹ ở các cái phần nội dung email. Trong trường hợp bị kẻ xấu dùng thủ đoạn trên để tống tiền, lực lượng công an đề nghị cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp liên hệ phối hợp với cơ quan chức năng để điều tra làm rõ. Tuyệt đối không nên tự ý chuyển tiền theo yêu cầu.